Ngày 16 tháng 2, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại khu vực đèo Pren, phường 3, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Khiến cho tuyến giao thông ra vào thành phố Đà Lạt bị tê liệt.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành kiểm tra hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Trước đó khoảng 14 h ngày 16 tháng 2 đã xảy ra vụ cháy thực bì, lớp cỏ, rác cây bụi trong rừng thông.
Gần thác Đa Tan La, phường 3 thành phố Đà Lạt.
Ngọn lửa gặp gió lớn khiến đám cháy lan ra xung quanh và lớn dần lên.
Khói dày đặc đã ảnh hưởng đến các phương tiện lưu thông trên đèo Pren.
Tỉnh Lâm Đồng đã huy động lực lượng lên tới hàng trăm người, gồm cảnh sát phòng cháy chữa cháy, dân phòng, kiểm lâm.
Cùng hàng chục lượt xe cứu hỏa chuyên dụng tham gia dập lửa.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa toàn bộ tuyến đèo này để bảo đảm an toàn giao thông và tạo điều kiện cho hàng trăm người tham gia cứu hỏa.
Các phương tiện giao thông ra vào thành phố Đà Lạt được hướng dẫn chuyển hướng sang các đèo Mimosa và Dran.
Đến 21 giờ tối ngày 16 tháng 2, đèo Pren mới được thông xe trở lại.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.